Chuẩn bị hung khí để đi giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đi, nhóm đối tượng trẻ tuổi còn hung hăng.
Gây gổ và gây thương tích với những người không hề liên quan.
Vụ việc cho thấy tội phạm ngày càng trẻ hóa.
Không chỉ là nỗi đau của gia đình có con em phạm tội.
Mà không phải là chuyện riêng của cơ quan thực thi pháp luật.
Mà còn gây nên những hệ lụy to lớn khác.
Tuyếp sắt gắn dao nhọn, kiếm cùng các loại hung khí tự chế khác.
Đây là những vũ khí mà các nhóm đối tượng thanh thiếu niên này.
Đã mang theo để thực hiện hành vi hỗn chiến.
Theo tài liệu điều tra ban đầu.
Chỉ vì mâu thuẫn cá nhân trên mạng xã hội.
Hai đối tượng đã tụ tập hơn 40 thanh thiếu niên.
độ tuổi từ 15 đến 19 tuổi để giải quyết mâu thuẫn.
Quá trình di chuyển, các đối tượng đi thành đoàn.
Cầm hung khí phóng nhanh vượt ẩu.
Khi di chuyển đến địa bàn quận Hà Đông.
Thì hai nhóm đối tượng đã lao vào đuổi nhau hỗn chiến.
Ngay lúc này, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Công an quận Hà Đông đã ngay lập tức chấn áp.
Và bắt giữ một số đối tượng.
Hôm đấy cháu có rủ các bạn của cháu là ra ngoài phố đôn với Trúc.
Xong rồi tất cả anh em đi cùng nhau.
Đi sang Thanh Oai lấy đồ.
Xong rồi thì là đi qua Hoài Đức.
Thì đi gửi vị trí cho nhóm bên kia thì gặp.
Nghĩa là bạn Quân lúc cháu đi.
Thì đuổi cháu thì lúc sau cháu về cháu.
Nhắn tin với nhau.
Lúc đang đi lên thì có một bên.
Cháu có một bạn.
trong khi hạ đường cháu đi vào đường

Hẹn với nhau.
Theo cơ quan công an.
Trong quá trình di chuyển đến địa điểm đã hẹn nhau trước.
Các đối tượng còn gây gổ.
Và gây thương tích với người đi đường.
Đặc biệt, có một số đối tượng.
Đã có tiền án tiền sự.
Đa số đều là những thanh thiếu niên ham chơi, đã bỏ học.
Và thiếu sự quan tâm của gia đình.
Đáng chú ý, có 5 đối tượng.
Chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Để hạn chế những vi phạm.
Cơ quan công an sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát.
Tập trung vào những khung giờ khác nhau. Quá trình tuần tra kiểm soát của Công an quận Hà Đông trong ngày chia ra làm 3 lượt tuần tra kiểm soát vào buổi trưa, buổi tối và ban đêm để nhằm khép kín địa bàn cũng như.
Tạo cái răn đe không để cho các đối tượng tổ chức các cái cuộc tụ tập đua xe cũng giải quyết các mâu thuẫn xảy ra trên địa bàn, tiếp tục duy trì các biện pháp phòng ngừa.
Cũng như là quản lý, gọi hỏi răn đe đối với các đối tượng trong địa bàn, cũng như là phối hợp với các địa bàn.
Giáp ranh lân cận để đồng bộ.
Triển khai các biện pháp.
Đảm bảo hiệu quả đối với đấu tranh phòng ngừa.
Đối với loại tội phạm này.
Mặc dù hàng loạt đối tượng liên tục bị lực lượng công an.
Đấu tranh, chấn áp trong thời gian qua.
Tuy nhiên thực tế đã cho thấy.
Để phòng ngừa loại tội phạm này.
Đang rất cần ngăn chặn từ gốc.
Đó là phải có sự vào cuộc của gia đình, nhà trường.
và các cấp chính quyền địa phương.